Grab vừa được itviet.com, chuyên trang việc làm dành cho giới công nghệ.
Bình chọn là công ty công nghệ có môi trường làm việc tốt nhất Việt Nam năm 2019.
Trong một báo cáo được công bố mới đây.
Bản xếp hạng của itviet.com dựa trên đánh giá trải nghiệm khách quan.
Minh bạch của hơn 11 người đang làm việc tại các công ty công nghệ trên khắp Việt Nam.
Dựa trên các tiêu chí như chế độ đải ngộ, môi trường làm việc.
Bao gồm cả văn phòng, không gian làm việc, văn hóa công ty.
Mối quan hệ giữa ban lãnh đạo với nhân viên, chế độ làm thêm ngoài giờ cùng một số yếu tố khác.
Năm 2020, Grab tiếp tục có mặt trong top 15 và đã vươn lên vị trí số 1 từ vị trí số 4 của năm 2019.